Nhận lời mời của chính phủ Thổ Nhĩ Kỳ từ ngày 21 đến ngày 25 tháng 8.
Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Dân vận Trung ương đã dẫn đầu đoàn đại biểu Đảng ta đến thăm và làm việc tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Đồng chí Trương Thị Mai đánh giá cao vị trí và vai trò của Thổ Nhĩ Kỳ tại khu vực và trên thế giới.
Khẳng định Việt Nam luôn coi trọng việc thúc đẩy quan hệ hợp tác nhiều mặt với Thổ Nhĩ Kỳ.
Các nhà lãnh đạo Thổ Nhĩ Kỳ đánh giá cao ý nghĩa chuyến thăm.
Nhấn mạnh mặc dù xa nhau về địa lý, nhưng nhân dân Thổ Nhĩ Kỳ luôn dành cho Việt Nam tình cảm tốt đẹp, gần gũi, gắn bó.
Làm việc với Đại sứ quán và cộng đồng người Việt Nam tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Đồng chí Trương Thị Mai thông tin về tình hình phát triển kinh tế xã hội đất nước, tình hình Biển Đông.
Chúc cộng đồng làm việc tốt, sinh sống ổn định tại Thổ Nhĩ Kỳ, làm cầu nối thúc đẩy quan hệ hai nước.